Nhân dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020 và kỷ niệm 90 năm thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Liên đoàn Lao động tp Hcm đã tổ chức chương trình trao tặng gần 20.000 tấm vé nghĩa tình.
Vé tàu, vé xe và quà cho công nhân về quê đón Tết.
Qua báo cáo của các cấp công đoàn, tính đến nay đã có 307.825 công nhân, viên chức.
Lao động thành phố đã được các cấp công đoàn, các đơn vị, doanh nghiệp chăm lo Tết.
Với tổng số tiền trên 110 tỷ đồng.
Trong đó, chương trình Tấm vé nghĩa tình năm 2020, các cấp công đoàn đã vận động doanh nghiệp.
Để tặng 19.870 vé xe, vé tàu lửa với tổng kinh phí hơn 17 tỷ đồng để hỗ trợ cho công nhân lao động.
Có thành tích xuất sắc trong lao động nhiều năm qua chưa về quê vì điều kiện kinh tế khó khăn.
Món quà trao tặng tuy không lớn nhưng là tấm lòng sẻ chia nghĩa tình của các nhà hảo tâm.
Các doanh nghiệp và tổ chức công đoàn đối với công nhân lao động.
Với hy vọng góp phần giúp công nhân lao động đón những ngày Tết cổ truyền thật trọn vẹn.
Đầm ấm cùng gia đình.